Kênh của chúng tôi nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.